Cố gắng vạch ra một lộ trình mới cho Haiti trong bối cảnh các băng nhóm vũ trang hoành hành, các trường học và doanh nghiệp đóng cửa, cuộc sống thường nhật bị đảo lộn hoàn toàn.
Tuy nhiên, nhiều chính trị gia nổi tiếng của Haiti đã từ chối tham gia vào hội đồng chuyển tiếp.
Và nhấn mạnh người dân sẽ không ủng hộ kế hoạch này.
Trong một diễn biến khác, Liên minh châu Âu EU thông báo đã gửi hàng viện trợ nhân đạo.
Trị giá 20 triệu euro tới Haiti.
Khoản viện trợ của EU được cho sẽ giúp các đối tác nhân đạo bước đầu giải quyết.
Nhu cầu cấp bách nhất của người dân.
Quốc gia chủ tịch luân phiên của Liên minh châu Âu cho biết.
Các nước thuộc khối này đã đồng ý cung cấp 5 tỷ euro viện trợ quân sự cho Ukraine.
Như một phần trong kế hoạch cải tổ quỹ viện trợ với tên gọi là Cơ chế Hòa bình châu Âu do EU điều hành.
Chiến dịch vận động bổ sung 5 tỷ euro cho cơ chế hòa bình châu Âu EPF.
Đã bị trì hoãn trong nhiều tháng qua vì sự phản đối từ Đức và Pháp.
Tuy nhiên, với việc thông qua khoản viện trợ này, đây được coi là cú hích cho Kiev.
Trong khi Washington, một trong những nguồn tài trợ lớn nhất cho Ukraine.
Đang giao động do tranh cãi chính trị ở quốc gia này.
Trước đó, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden vào ngày 12 tháng 3 đã công bố.
Một gói viện trợ quân sự cho Ukraine trị giá 300 triệu đô la Mỹ.
Bao gồm đạn pháo, tên lửa phòng không, hệ thống chống thiết giáp.
Lầu Năm Góc có khoảng 4 tỷ đô la Mỹ quyền rút vốn để gửi tới Ukraine.
Bao gồm vũ khí và thiết bị được lấy trực tiếp từ kho của Bộ Quốc phòng.
Tuy nhiên, Lầu Năm Góc đã miễn cưỡng sử dụng nguồn tài trợ đó.
Vì không còn tiền để bổ sung vào kho dự trữ của Mỹ.
Với tỷ lệ đại biểu bỏ phiếu ủng hộ phản đối là 63 và 55.
Quốc hội Israel đã thông qua tổng dự toán ngân sách do chính phủ đề xuất.
Là 584 tỷ New Shekel Israel, tương đương với khoảng 160 tỷ đô la Mỹ.
Chưa kể tới 140 tỷ new shekel Israel để thanh toán các khoản nợ đến hạn.
Khoản ngân sách này cũng sẽ bổ sung hàng chục tỷ đô la Mỹ.
Để tài trợ cho các khoản chi liên quan đến cuộc xung đột.
Đang diễn ra với phong trào Hamas tại dải Gaza.
Phát biểu sau khi ngân sách được thông qua.
Bộ trưởng Tài chính Israel Bezalel Smotrich nêu rõ.
Ngân sách chiến tranh sửa đổi có các mục tiêu rõ ràng là.
Giành thắng lợi trong chiến tranh, chi trả cho lực lượng quân nhân dự bị.
Tăng cường mặt trận nội địa và tiếp tục thúc đẩy nền kinh tế Israel.
Ngoài 50 tỷ New Shekel Israel, tương đương với khoảng 13,7 tỷ đô la Mỹ.
Chi thêm cho hoạt động quân sự, quốc phòng, ngân sách 2024.
Còn đề xuất tăng thêm 15 tỷ New Shekel Israel, tương đương với 4,1 tỷ đô la Mỹ.
Cho các hoạt động phát sinh về y tế, giáo dục, cảnh sát.
Và bồi thường cho người dân và doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi chiến sự.
Do đó, mức trần thâm hụt ngân sách năm nay cũng được đề xuất tăng lên 6,6.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP so với mức 2,25% GDP trước khi xảy ra xung đột.
Cuộc xung đột tại dải Gaza khiến chi tiêu quốc phòng của Israel tăng.
85% trước khi luật ngân sách sửa đổi năm 2024 được trình lên Quốc hội Israel.
Các quan chức và chuyên gia tài chính đã khuyến cáo chính phủ nước này.
Cắt giảm các khoản chi tăng thêm không liên quan đến xung đột.
Nhằm cân đối các chỉ số vĩ mô.
Và trong một phát biểu trong cuộc họp báo chung với Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte.
Đang ở thăm Cairo thì Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi đã nhắc lại lời cảnh báo.
Của Ai Cập về một hoạt động quân sự trên bộ có thể xảy ra của Israel.
Ở thành phố Rafah thuộc phía nam của dải Gaza.
Theo người phát ngôn phủ Tổng thống Ai Cập Ahmed Fahmy.
Tại cuộc gặp, Tổng thống El-Sisi và Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte đã tập trung thảo luận về tình hình khu vực.
Đặc biệt là cuộc xung đột ở dải Gaza.
Ông El-Sisi tái khẳng định sự cần thiết phải đạt được lệnh ngừng bắn ngay lập tức.
Và yêu cầu Israel chấm dứt các hành động thù địch.
Nhà lãnh đạo Ai Cập cũng kêu gọi Thủ tướng Hà Lan nỗ lực hướng tới các mục tiêu này.
Coi đây là điều kiện cơ bản để chấm dứt thảm họa nhân đạo ở Gaza.
Và giảm căng thẳng trên toàn khu vực.
Trong một tuyên bố ngày 13 tháng 3, lực lượng Hamas của Palestine đã bác bỏ thông tin nói rằng.
Lực lượng này đã chấp thuận đề xuất sửa đổi của Mỹ về lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Qatar, ông Majed Al-Ansari bày tỏ hy vọng.
Đạt được một thỏa thuận ngừng bắn giữa Israel và Hamas trước khi kết thúc tháng lễ Ramadan.
Linh thiêng của người Hồi giáo vào ngày 9 tháng.
Từ ngày mai 15 cho đến ngày 17 tháng 3, cuộc bầu cử Tổng thống Nga sẽ chính thức diễn ra và.
Trong bối cảnh này, thì an ninh ở thủ đô Moscow và các thành phố lớn của nước Nga đã được tăng cường.
Theo Bộ Nội vụ và Lực lượng Vệ binh Quốc gia Nga, việc kiểm tra, giám sát các điểm bỏ phiếu bầu cử.
Và khu vực xung quanh tại nhiều nơi vẫn đang được tiến hành.
Các biện pháp phòng ngừa cũng được thực hiện nhằm ngăn chặn những hành động bất hợp pháp.
Các đội an ninh đảm bảo giám sát trật tự công cộng ở Moscow suốt ngày đêm.
Tuy nhiên, Bộ Nội vụ Nga đã phủ nhận thông tin cho rằng cảnh sát đã được đặt trong tình trạng báo động cao. Trước đó, một số quốc
Cảnh báo về nguy cơ tấn công khủng bố ở Moscow và kêu gọi công dân của họ rời khỏi Nga.
Cuộc bầu cử Tổng thống Nga sẽ chính thức diễn ra từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3.
Và đây là lần đầu tiên cuộc bầu cử Tổng thống Nga diễn ra trong nhiều ngày.
Những tranh cãi giữa giới chức Mỹ và TikTok đã kéo dài trong 2 năm qua.
Và trong diễn biến mới nhất thì Hạ viện Mỹ đã thông qua dự luật buộc Biden, công ty mẹ của TikTok.
Phải thoái vốn quyền sở hữu ứng dụng tại Mỹ nếu không muốn bị cấm hoạt động ở quốc gia này.
Dự luật được các nhà lập pháp.
Thông qua với tỷ lệ áp đảo là 352 phiếu ủng hộ và 65 phiếu chống.
Cụ thể, dự luật yêu cầu công ty ByteDance phải có các biện pháp để từ bỏ quyền kiểm soát ứng dụng TikTok trong vòng 180 ngày.
Nếu không, ứng dụng này sẽ bị cấm khỏi các cửa hàng ứng dụng Apple và Google ở Mỹ.
Số phận của dự luật vẫn chưa thể chắc chắn tại Thượng viện.
Nơi một số thượng nghị sĩ muốn thực hiện một cách tiếp cận nhẹ nhàng hơn việc phản đối quyết liệt.
Đối với một ứng dụng phổ biến có tới 170 triệu người dùng tại Mỹ.
Nhà Trắng cũng tuyên bố Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Sẽ sẵn sàng ký ban hành thành luật nếu dự luật này được thông qua.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho rằng.
Đây là một hành vi bắt nạt nhằm vào TikTok.
Khi Washington đã nhiều lần đưa ra các chính sách cụ thể nhằm vào ứng dụng này.
Nhưng chưa tìm được bằng chứng cho thấy TikTok có đe dọa tới an ninh quốc gia Mỹ.
Các nước châu Âu đã tiến gần hơn đến việc thông qua đạo luật đầu tiên về trí tuệ nhân tạo AI.
Sau khi các nhà lập pháp tại Nghị viện châu Âu EP vào ngày hôm qua.
Đã có bước phê chuẩn cuối cùng đối với khuôn khổ pháp lý toàn diện.
Nhằm vào kiểm soát AI, bao gồm các hệ thống AI mạnh mẽ như ChatGPT của OpenAI.
Tại phiên họp toàn thể diễn ra tại Strasbourg của Pháp.
Đạo luật về AI đã nhận được sự ủng hộ của 523 nghị sĩ châu Âu.
Trong khi có 46 nghị sĩ bỏ phiếu chống.
Văn bản này thì cần được cơ quan lập pháp của 27 quốc gia thành viên EU thông qua vào tháng 4 tới.
Trước khi được công bố trên công báo chính thức của EU vào tháng 5 hoặc là tháng 6 năm 2025.
Phát biểu trước các nghị sĩ.
Nghị sĩ Italia Brando Benifei, người đã thúc đẩy việc thông qua dự luật này tại EP.
Nhấn mạnh đây là dấu mốc lịch sử trên con đường dài phê chuẩn các quy định về AI.
Ông nhận định đây là quy định đầu tiên trên thế giới vạch ra lộ trình rõ ràng.
Hướng tới sự phát triển AI an toàn và lấy con người làm trung tâm.
Chính phủ Nhật Bản cũng vừa thông qua đạo luật yêu cầu nhiều công ty.
Phải công bố thông tin về việc sử dụng thời gian nghỉ thai sản.
Cùng với các biện pháp khác để khuyến khích các ông.
Bố phải đóng góp nhiều hơn vào việc nhà.
Đây là nỗ lực mới nhất của chính phủ Nhật Bản.
Nhằm đối phó với tình trạng tỷ lệ sinh giảm ở nước này.
Theo một cuộc khảo sát của chính phủ Nhật Bản.
Phụ nữ trong các gia đình có hai người lao động.
Có con dưới 6 tuổi dành trung bình là 6 giờ 32 phút mỗi ngày.
Để làm việc nhà và chăm sóc con cái.
Trong khi con số này ở nam giới là chưa tới 2 giờ đồng hồ.
Sự mất cân bằng này một phần xuất phát từ việc nam giới phải làm việc nhiều thời gian hơn.
Điều mà dự luật trên đề xuất nhằm mục đích thúc đẩy các công ty giải quyết.
Đạo luật mới được thông qua cũng bao gồm các biện pháp khác.
Nhằm thúc đẩy sự cân bằng giữa công việc và cuộc sống.
Các công ty sẽ phải cho phép phụ huynh làm việc từ xa.
Cho đến khi con họ đủ 3 tuổi.
Và quy định về cấm làm việc ngoài giờ sẽ được áp dụng.
Cho đến khi trẻ bắt đầu học tiểu học.
Thay vì chỉ 3 năm đầu đời của trẻ như hiện nay.
Chính phủ Nhật Bản dự kiến sẽ bắt đầu thực hiện các biện pháp này.
vào năm tài chính hai nghìn hai mươi năm
Thưa quý vị, tháng lễ Ramadan năm nay bắt đầu từ ngày 10 tháng 3.
Và kéo dài cho đến ngày 9 tháng 4.
Đối với người Hồi giáo thì việc có và thắp sáng một chiếc đèn Ramadan.
Chính là dấu hiệu bắt đầu cho dịp lễ quan trọng này.
Tương tự như việc trang trí cây thông trong lễ Giáng sinh.
Với người theo đạo Thiên Chúa.
Và trong bối cảnh xung đột thì hàng trăm nghìn người dân tại dải Gaza.
Đang phải đón tháng lễ Ramadan trong tình trạng thiếu thốn, lo sợ.
Và ánh sáng từ những chiếc đèn lồng trong bóng tối.
Tựa như gửi gắm bao hy vọng của người dân.
Về mong ước hòa bình. Hãy cùng chúng tôi đến với câu chuyện này.
trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay
Anh Muhammad Abu Amer là một thợ làm đèn lồng.
Với anh, mùa lễ Ramadan năm nay là một mùa lễ đầy khó khăn.
Hàng năm tôi thường làm đèn lồng khoảng 2 tháng trước lễ Ramadan.
Năm nay cách ngày lễ 2 ngày tôi mới bắt đầu làm.
Với người Hồi giáo, những chiếc đèn lồng là biểu tượng của lễ Ramadan.
Thế nên dù nguyên liệu.
Khan hiếm, giá năng lượng tăng cao.
Anh Muhammad vẫn kiên trì làm ra những chiếc đèn lồng.
Phục vụ mùa lễ năm nay.
Tại mảnh đất đang bị giằng xé bởi xung đột.
Ánh sáng của những chiếc đèn này dường như là thứ duy nhất.
Mang đến niềm vui và hy vọng cho mọi người.
Tôi mua đèn để nhớ về những ngày tươi sáng trước đây.
Khi nhìn thấy những chiếc đèn này.
Chúng tôi cảm thấy vui vẻ hơn một chút.
Tháng lễ Ramadan là dịp người Hồi giáo đoàn tụ gia đình.
Gắn kết cộng đồng và thực hiện các hoạt động từ thiện.
Thế nhưng, gần 160 ngày xung đột đã đè nặng lên người dân Palestine.
Và khiến tháng Ramadan năm nay rất khác so với những năm trước.
Sống trong những khu lều trại tạm bợ, cạn kiệt lương thực, nước uống.
Họ tự động viên nhau không từ bỏ hy vọng.
Ramadan năm nay, chúng tôi không ở nhà.
Mà ở trong những chiếc lều tự dựng.
Ramadan năm nay không có niềm vui, không có thức ăn và nước uống.
Nhiều người sẽ nhịn ăn và không ăn.
Nhưng chúng tôi nhất quyết vẫn trang trí và tổ chức lễ này.
Chúng tôi cầu nguyện sẽ được tiếp tục phần còn lại của tháng Ramadan tại căn nhà của mình.
Tại Al-Mawasi, một thị trấn gần Khan Yunis.
Chị Emma và chồng mình, anh Saleh, đang bận rộn treo đèn trang trí giữa hai cây cột gỗ bên ngoài căn lều của mình.
Để chuẩn bị chào đón tháng chay Ramadan.
Trước đây mọi thứ tốt hơn nhiều.
Chúng tôi có thể mang theo đèn lồng, hát cùng nhau và tổ chức các trò chơi.
Bây giờ chúng tôi chẳng có gì cả.
Ở một khu vực khác, bà Faika Ansari đã tặng những chiếc đèn lồng Ramadan truyền thống nhỏ cho trẻ em.
Những chiếc đèn lồng này sẽ được treo ở các lối đi thuộc khu tị nạn Al-Mawasi.
Bất chấp bom đạn và các cuộc pháo kích, tôi muốn tổ chức sự kiện này cho trẻ em.
Để chúng có thể tìm thấy niềm vui và giúp chúng thoát khỏi trầm cảm cũng như tổn thương tâm lý mà chúng đang gặp phải.
Trẻ em giơ đèn lồng Ramadan, còn những người khác treo bóng bay.
Tiếng hát từ chiếc cassette nhỏ mang theo nhắc họ nhớ về những buổi tối trong tháng lễ Ramadan yên ấm thuở nào.
Chúng tôi vẫn muốn trang trí để tạo không khí vui vẻ, quên đi những khó khăn và nỗi lo xung đột, dù chỉ là tạm thời.
Gaza đã bị cắt điện từ tháng 10 năm ngoái.
Với lũ trẻ, sau nhiều tháng sống trong bóng tối, có lẽ không gì tuyệt vời bằng việc lại được thấy những chiếc lều được chiếu.
và trong mắt các em chúng tôi vẫn nhìn thấy những chiếc lều được chiêu sáng
Ánh sáng từ chiếc đèn lồng mùa lễ Ramadan, những dải đèn trang trí còn mang theo rất nhiều mong ước về những ngày tháng vui vẻ.